Với ảo tưởng sẽ được các tổ chức phản động đưa sang nước ngoài định cư, nhưng khi sống chui sống lủi ở Thái Lan, Lê Thương phải sống bằng những đồng tiền của các tổ chức phản động.
Thế nhưng giữa Lê Thương và các đối tượng phản động lại tranh cãi nhau chuyện tiền nong trên mạng xã hội.

thế nhưng giữa lê thương và các đối tượng phản động lại tranh cãi nhau chuyện nong trên mạng xã hội
Phản động cơ bản do các đối tượng thường xuyên truy cập trang web, Facebook của tổ chức khủng bố, cộng với nhận thức chính trị hạn chế, bức xúc trong việc thực hiện chính sách của chính quyền địa phương.
Và một số là những sai phạm của cán bộ, đảng viên không được xử lý thỏa đáng nên bị tiêm nhiễm, u mê, hão huyền dẫn đến tư tưởng chống đối, bất mãn.
Nhiều đối tượng thì chúng tôi phát hiện có dấu hiệu là tâm thần chính trị, hoang tưởng, cho mình có một cái khả năng mà có thể.
Thay đổi được cái thể chế chính trị cũng như là cho rằng là với chế độ đa nguyên đa đảng thì có thể thay đổi được cái điều kiện sống, môi trường sống ở Việt Nam mình.
Nhiều đối tượng thì khi mà lên trên đó đọc các cái thông tin quan điểm sai trái, lệch lạc, tiêu cực thì nảy sinh cái tư tưởng bất mãn.
Rồi tự diễn biến, tự chuyển hóa chính bản thân của mình, rồi tự bản thân họ tìm hiểu và gia nhập vào các tổ.
Chức phản động chống đối trên không gian mạng, đặc biệt là hiện nay là các hội nhóm chống đối trên không gian mạng cũng như là các tổ chức phản động lưu vong ở trên không gian mạng.
Nhiều đối tượng thì chúng tôi phát hiện có dấu hiệu là tâm thần chính trị, hoang tưởng, cho mình có một cái khả năng mà có thể thay đổi được cái thể chế chính trị.
Quãng thời gian trong trại giam sẽ khiến sự ô mê, ảo tưởng trong ý thức của các nhà dân chủ về với thực tế hơn.
Đây cũng là cái giá phải trả cho sự u mê điên cuồng của những kẻ hám lợi, ảo mộng làm quan chính trị.
Hy vọng rằng các cá nhân và tổ chức cực đoan chống phá đất nước sẽ sớm nhận ra việc làm vô ích của mình.
Nếu yêu nước và muốn đất nước phát triển, không có gì tốt hơn là cùng đoàn kết lại để xây dựng đất nước.
Trước sự manh động của nhóm côn đồ, Công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương đã nổ súng bắn thủng lốp chiếc xe ô tô 7 chỗ, khống chế 7 đối tượng, thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Nhận được tin báo của người dân, có nhóm thanh niên khoảng 15 người trang bị dao dựa đang vây đánh một người dân ở phường Tân Đông Hiệp.
Đội cảnh sát hình sự đã ngay lập tức đến hiện trường nhưng nhóm người này đã lên ô tô tẩu thoát.
Khi xe của lực lượng công an đuổi kịp chiếc xe ô tô này thì những người trên xe không chấp hành hiệu lệnh mà chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát.
Lúc này, lực lượng công an buộc phải nổ súng để chấn áp và bắn thủng lốp xe ô tô, nhưng nhóm người trên xe vẫn lái xe chạy tiếp.
Đến ngã tư An Sương, phường An Thạnh, thị xã Thuận An, lực lượng công an đã khống chế bắt giữ 7 đối tượng cùng tăng vật.
Các nghi can này khai nhận cùng tạm trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cả nhóm được một người phụ nữ nhờ đánh một người phụ nữ khác để giải quyết mâu thuẫn.
Trong khi đó, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cũng đang điều tra một vụ án mạng khiến một người tử vong xảy ra trên địa bàn.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 13 tháng 10, nhóm thanh niên đi xe gắn máy trên đường Hương Lộ 2, quận Bình Tân, tp Hcm.
Thì xảy ra mâu thuẫn. Khi dừng lại, hai bên tranh cãi rồi lao vào đánh nhau.
Vụ việc khiến hai người bị thương phải nhập viện cấp cứu, trong đó một người đã tử vong do vết thương quá nặng.
Tiếp nhận thông tin, Công an quận Bình Tân đã có mặt triển khai khám nghiệm hiện trường và thu thập chứng cứ để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Chiều qua, em Trần Lâm sinh năm 2005, học sinh lớp 9 của một trường trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Vẫn phải nằm viện để các bác sĩ tiếp tục theo dõi điều trị sau khi bị nhóm 20 thanh niên hành hung.
Sự việc xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng cùng ngày khi Lâm cùng một người bạn đi xe máy xuống nhà người thân của bạn.
Tại xã Trạm Hành, thành phố Đà Lạt chơi. Trên đường về, Lâm và bạn ghé vào một cây xăng thì bị hơn 20 thanh niên đi trên nhiều xe máy tới vây đánh.
Hậu quả Lâm bị đánh gãy một răng hàm, bầm mắt, sưng tấy vùng trán.
Người dân địa phương đã đưa Lâm lên bệnh viện đa khoa tỉnh Lâm Đồng cấp cứu.
Vụ việc hiện đang gây bức xúc lớn cho gia đình của nạn nhân và những người xung quanh hiện trường.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã khởi tố vụ án, khởi tố 4 bị can để điều tra về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đây là nhóm đối tượng chuyên cho vay tín dụng đen bị công an thành phố Đồng Xoài khám phá vào những ngày cuối tháng 9 vừa qua.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Trần Đức Tuân, tên gọi khác là Bờm, Trần Ngọc Khương, tên gọi khác là Quắt, Trần Đăng Khoa và Đỗ Đức Thiệp cùng quê tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Cơ quan điều tra xác định nhóm tín dụng đen này về thành phố Đồng Xoài hoạt động được hơn một năm, Tuân ở nhà điều hành chung và quản lý toàn bộ số tiền quay vòng cho vay của nhóm.
Sau hơn một năm hoạt động, số vốn của nhóm đã tăng từ 700 triệu đồng lên đến hơn 5 tỷ đồng.
Tổng số người đã và đang vay tiền của nhóm trong gần một năm qua là hơn 900 người.
Tiền chúng cho vay với lãi suất từ 20 đến 30% một tháng, có trường hợp chúng tính lãi mức trên 40% một tháng. 24 đối tượng tham gia đánh bạc.

Được biết ổ bạc này đã tồn tại hơn 2 tháng nay, hoạt động cả ngày lẫn đêm và có người cảnh giới từ xa để báo động khi thấy có người khả nghi đến gần.
Vì vậy đã gây rất nhiều khó khăn cho việc triệt xóa của cơ quan chức năng.
Hàng ngày, hàng trăm con bạc từ các nơi tụ tập tại đây chơi lắc tài xỉu ăn tiền với số tiền cá cược cho mỗi lần ăn thua từ 2 đến 3 triệu đồng, gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Trạm cảnh sát giao thông Crongbuk, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt quả tang một vụ vận chuyển thuốc lá lậu.
Trong lúc tuần tra trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Quốc Đăng, huyện Chư Mơ Ga, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Grong Búc phát hiện một xe ô tô 16 chỗ chạy hướng Gia Lai Đắk Lắk có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện 1.000 bao thuốc lá Z nhập lậu được giấu trong kệ máy lạnh của xe ô tô.
Tài xế Nguyễn Văn Hưng, chú thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, bước đầu khai nhận đã mua số thuốc lá trên ở thành phố Pleiku rồi cất giấu trong khoang máy lạnh của xe ô tô để qua mắt cơ quan chức năng, rồi vận chuyển về thành phố Buôn Ma Thuột để bán kiếm lời.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội.
Đối tượng Bùi Vũ Thọ, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số 45/3 đường Nguyễn Huỳnh Đức, phường 2, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Có sẹo chấm cách 0,6 cm sau cánh mũi phải và nốt ruồi cách 0,1 cm sau mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Sang sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại số 152/1, ấp Phú Hòa, xã Phú Phong, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Có sẹo tròn 1 cm cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Cũng liên quan đến tội trộm cắp tài sản, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Thị Phương Lan, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại 209/24B Đống Đa, phường 4, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước đầu mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.